Tối nay ngày 14 tháng 4, tại ga Đà Lạt, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã tổ chức khai trương chuyến tàu đêm tuyến Đà Lạt Trại Mát với tên gọi Hành trình đêm Đà Lạt.
Chuyến tàu nhằm mang đến cho hành khách những trải nghiệm mới mẻ, đầy hấp dẫn về cảnh sắc đêm của Đà Lạt, góp phần đa dạng dịch vụ và phát triển du lịch địa phương.
Tuyến Đà Lạt Trại Mát có chiều dài 6,7 km, là phần còn lại của tuyến Tháp Chàm Đà Lạt. Đây là tuyến đường sắt răng cưa độc đáo duy nhất tại Việt Nam, phục vụ du khách tham quan thành phố Đà Lạt.
Với hành trình chạy tàu khoảng 1 tiếng, 30 phút chiều đi và 30 phút chiều về, với tốc độ chạy tàu chậm, du khách có thể thoải mái thư giãn, ngắm nhìn vẻ đẹp thơ mộng của Đà Lạt vào ban ngày và lung linh huyền ảo vào ban đêm.
Trong cái khai trương.
Hành trình đêm nhà ga xe lửa Đà Lạt sẽ tạo ra những cái sản phẩm, một cái điểm đến rất là độc đáo, ấn tượng, mới lạ và có sự sáng tạo.
Rồi có những cái chuyến tàu đêm cũng gắn với việc phát triển kinh tế đêm của thành phố. Đây là một cái chủ trương đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cho thành phố Đà Lạt triển khai thực hiện.
Điểm khác biệt trên hành trình đêm Đà Lạt là ngoài việc được thưởng thức âm nhạc miễn phí, du khách còn có dịp thưởng thức ẩm thực theo yêu cầu.
Chủ đề cho cảm hứng sáng tác của mình.
Chúng tôi muốn Đà Lạt có thêm một cái sản phẩm du lịch bằng cái hành trình chạy tàu đêm Đà Lạt để du khách có thể trải nghiệm được cái vẻ đẹp của Đà Lạt trên cái tuyến đường sắt 7 km từ Đà Lạt xuống Chạy Mát.
Các đoàn tàu chạy ban đêm gồm tàu DL 11, 12, DL 13, 14 xuất phát từ 18 h 15 đến 21 h 20 phút hàng ngày với giá vé dao động từ 72.000 đồng đến 100.000 đồng cho một lượt đi hoặc về. Vé.

các đoàn tàu chạy ban đêm gồm tàu dl mười hai dl mười ba dl mười bốn xuất phát từ mười tám h mười năm đến hai mươi một h hai mươi phút hàng ngày với giá vé giao động từ bảy mươi hai đồng cho một lượt đi hoặc về